Tối ngày 15 tháng 3, các phòng bỏ phiếu trên toàn nước Pháp đã chính thức đóng cửa với tỷ lệ cử tri tham gia đạt 45%.
Thấp hơn nhiều so với con số 63% của cuộc bầu cử năm 2000.
Kết quả sơ bộ cho thấy Thủ tướng Edouard Philippe đã giành chiến thắng tại thành phố Le Havre với 43,7% số phiếu bầu.
Bộ trưởng Văn hóa Franck Riester và Bộ trưởng Ngân sách công Gérard Darmanin.
Cũng đứng đầu cuộc đua vào chức thị trưởng của Colomiers và Tourcoing.
Bên cạnh đó, thị trưởng đương nhiệm Paris Anne Hidalgo cũng giành chiến thắng vòng 1.
Theo chính phủ Pháp, tỷ lệ cử tri đi bầu thấp phản ánh sự lo lắng ngày càng tăng của người dân.
Trước sự lây lan của virus SARS-CoV-2.
Chính phủ sẽ dựa vào các ý kiến của các chuyên gia y tế.
Tham vấn Ủy ban Khoa học và các lực lượng chính trị về khả năng tổ chức vòng hai.